các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Liên quan đến vấn đề này, Bộ Y tế vừa có văn bản về việc tăng hạn sử dụng.
Đối với vaccine Comirnaty Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine.
Gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo đó, để tiếp tục tăng diện bao phủ vaccine covid mười chín, đặc biệt đối với việc sử dụng vaccine Pfizer.
Bộ Y tế cho biết vừa qua, Cơ quan Quản lý Dược và Thực phẩm Hoa Kỳ FDA.
Cơ quan Quản lý Dược châu Âu EMA và Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Đã phê duyệt việc tăng hạn dùng của vaccine Pfizer từ 6 tháng lên 9 tháng.
Kể từ ngày sản xuất ở điều kiện bảo quản từ âm 90 độ C đến âm 60 độ C.
Trên cơ sở dữ liệu khoa học đánh giá độ ổn định của vaccine Pfizer Comirnaty.
Do công ty trách nhiệm hữu hạng Pfizer Việt Nam cập nhật và sự phê duyệt của FDA, EMA và WHO.
Ngày 22 tháng 10, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã có công văn về việc đồng ý tăng hàng dùng.
Của vaccine Comirnaty ở điều kiện bảo quản nhà sản xuất khuyến cáo.
Theo đó, cập nhật hạn dùng của các lô vaccine có hạn dùng trên nhãn 6 tháng như sau.
Hạn sử dụng in trên bao bì là tháng 10 năm 2021, tháng 11 năm 2021, tháng 12 năm 2021.
Tháng 1 năm 2022, tháng 2 năm 2022, tháng 3 năm 2022 thì hạn dùng cập nhật mới tăng thêm 3 tháng.
Lần lượt là tháng 1 năm 2022, tháng 2 năm 2022, tháng 3 năm 2022.
tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai và tháng sáu năm hai nghìn hai mươi hai
bộ y tế khẳng định việc tăng hạn dùng
Bộ Y tế khẳng định việc tăng hạn dùng đối với vaccine COVID-19 Pfizer được áp dụng chung trên toàn cầu.
Không làm thay đổi chất lượng, an toàn, hiệu quả của vaccine và được sử dụng cho tất cả các đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Bộ Y tế nhấn mạnh địa phương nào để vaccine hết hạn do không sử dụng, phải tiêu hủy thì đồng chí giám đốc Sở Y tế phải hoàn toàn chịu trách nhiệm.
Thưa quý vị và các bạn, tối muộn ngày 19 tháng 12 tại sân bay quốc tế Nội Bài, thay mặt cho Bộ Y tế,
Giáo sư tiến sĩ Trần Văn Thuấn là Thứ trưởng Bộ Y tế đã tiếp nhận 200.000 liều vaccine Covaxin cho trẻ em dưới 18 tuổi.
Và 1 tấn nguyên liệu sản xuất thuốc Movinavir 200 g điều trị COVID-19.
Tại sân bay quốc tế Nội Bài, Văn phòng Quốc hội đã tổ chức lễ bàn giao nguồn kinh phí nêu trên.
cho Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và vaccine, nguyên liệu sản xuất thuốc cho Bộ Y tế.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái, các thành viên chính thức của đoàn công tác.
Lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bộ Y tế tham gia lễ bàn giao.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái trao biển đề tặng 2 tỷ won, tương đương 40 tỷ đồng.
Do tập đoàn tài chính Hana Bank Hàn Quốc ủng hộ để triển khai các hoạt động an sinh xã hội.
Cùng Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV, bao gồm chương trình tặng 65 xe cứu thương.
Và xây nhà văn hóa, nhà tránh lũ cho Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Phùng Khánh Tài, Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đại diện nhận tài trợ.
Đồng chí Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Bùi Văn Cường trao biển đề tặng 200.000 liều vaccine.
Covaxin cho trẻ em dưới 18 tuổi.
Số vaccine COVID-19 này do tập đoàn Bharat BioNTech Ấn Độ ủng hộ và chuyển giao toàn bộ công nghệ.
Một tấn nguyên liệu điều chế thuốc điều trị COVID-19 Movinavir 200 mg do công ty Optimus Pharma Ấn Độ.
Phối hợp với công ty hóa dược phẩm Mekophar Việt Nam.
Ủng hộ cho Bộ Y tế và Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn, đại diện cho Bộ Y tế nhận số hàng tài trợ nói trên.
Liên quan đến vaccine Covaxin, trước đó sáng ngày 10 tháng 11, tại quyết định số 5225.
Bộ Y tế đã phê duyệt có điều kiện do nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch đối với vaccine phòng COVID-19 Covaxin.
Xin được chuyển sang phần tin tức thế giới.
Thưa quý vị, tình hình Covid thế giới vẫn luôn là phần tin được nhiều khán giả quan tâm nhất.
Thưa quý vị, giữa những số liệu ảm đạm về làn sóng lây nhiễm.
Do biến chủng Omicron gây ra, có một vài dấu hiệu tích cực để thế giới có thể hy vọng.
Một tương lai đại dịch tươi sáng hơn.
Một lần nữa thế giới lại phải đối mặt với nguy cơ một cuộc khủng hoảng y tế nghiêm trọng do biến chủng Omicron.
Tuy nhiên, một số thông tin từ phòng thí nghiệm, từ Nam Phi và thuốc kháng virus đang mang lại những tín hiệu tích cực.
Trong vòng một năm qua, một số loại thuốc kháng virus đã cho thấy hiệu quả.
Trong việc giảm nguy cơ bệnh nặng và tử vong do covid mười chín.
Giáo sư Beniwal tại một trường đại học ở London, Anh.
Cho biết, với biến chủng có khả năng lây nhiễm cao như Omicron.
Những loại thuốc như này sẽ giúp giảm gánh nặng COVID-19 ở những đối tượng có nguy cơ cao.
Cần được chăm sóc y tế như bệnh nhân ung thư và tạo ra phản ứng dây chuyền tích cực lên hệ thống y tế.
Ông cho rằng ngoài vaccine mũi tăng cường, các loại thuốc này cũng tạo thêm mức độ bảo vệ quan trọng.
Cho những đối tượng thuộc nhóm nguy cơ cao.
Nam Phi là quốc gia đầu tiên phát cảnh báo về biến chủng Omicron hồi tháng 11.
Kể từ đó, số ca COVID-19 ở quốc gia này tăng đột biến.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Y tế Nam Phi Joe Phaahla ngày 18 tháng 12 cho biết.
Có những dấu hiệu ban đầu cho thấy dịch đã đạt đỉnh ở tỉnh Gutan, tâm dịch Omicron ở nước này.
Số ca nhiễm hàng ngày ở Kutan bắt đầu xu hướng giảm dần, khoảng 3 tuần sau khi siêu biến chủng này xuất hiện ở đây.
Tuy vẫn còn thời gian để khẳng định liệu những con số này có nghĩa là Omicron chỉ gây triệu chứng nhẹ hơn.
So với các biến chủng khác ở các nước khác hay không.
Trong đó có Anh, nhưng nhiều nhà khoa học tỏ ra lạc quan về tín hiệu trên.
Một tín hiệu lạc quan nữa là các nhà khoa học đã tìm ra lời giải thích khả thi về khả năng Omicron.
Có mức độ nghiêm trọng thấp hơn so với Delta và các chủng khác của SARS-CoV-2.
Đây là kết quả nghiên cứu của chuyên gia Michael Chan Chi-wai tại Đại học Hồng Kông, Trung Quốc.
Nghiên cứu chỉ ra, Omicron sinh sôi nhanh hơn 70 lần so với Delta ở đường thở.
Nhưng nhân lên chậm hơn ở phổi, nói cách khác, nó có thể ít nguy hiểm hơn Delta.
Theo nghiên cứu này, Omicron có thể sẽ lây lan từ người sang người nhanh hơn.
Nhưng sẽ không tiếp cận các phần dễ bị tổn thương trong cơ thể.
Điều này sẽ làm giảm mức độ nghiêm trọng của bệnh có thể gây ra.
Mặc dù vậy, ông Chan vẫn tỏ ra thận trọng.
Điều quan trọng cần lưu ý là mức độ bệnh nặng ở người không chỉ được xác định bởi sự nhân lên của virus.
Mà còn bởi phản ứng miễn dịch của mỗi người, đôi khi tiến triển thành chứng viêm đe dọa tính mạng.
Bằng cách lây nhiễm cho người nhiều hơn, một loại virus rất dễ lây nhiễm có thể gây bệnh nặng.
Hoặc nguy cơ tử vong cao hơn.
Mối đe dọa tổng thể từ biến thể Omicron có thể vẫn rất đáng kể.
Nhóm nghiên cứu của ông cho biết mô hình cấu trúc về cách Omicron gắn vào tế bào và kháng thể.
Làm sáng tỏ hành vi của nó và sẽ giúp tạo ra kháng thể trùng hòa.
Mặc dù Omicron không tiếp cận các phần dễ bị tổn thương trong cơ thể người.
Nhưng biến thể này vẫn khiến chúng ta không thể yên tâm.
Các dấu hiệu cho thấy biến thể Omicron đang trên đà tăng.
Nhưng liệu nó có thể thay thế được Delta hay không?
Hoặc là đẩy đại dịch đi theo chiều hướng nào vẫn còn là một dấu hỏi.
Theo thống kê, đến thời điểm hiện tại, Vương quốc Anh đã có số ca nhiễm đứng thứ tư trên thế giới.
Sau Mỹ, Ấn Độ và Brazil.
Hiện tại, quốc gia này đang có 11.279.428 trên tổng số 274.696.123 ca mắc COVID-19 trên thế giới.
Tiếp đó, theo hãng Reuters, Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh.
Vừa công bố đã xác nhận được gần 25.000 ca COVID-19 nhiễm biến thể Omicron.
Tăng hơn 10 ca so với 24 giờ trước đó.
Số ca tử vong tăng từ 1 lên 7, còn số ca nhập viện tăng từ 65 lên 85.
Nhóm cố vấn khoa học tình trạng khẩn cấp C của chính phủ Anh cho biết.
Họ tin rằng gần như chắc chắn số người nhiễm Omicron mỗi ngày phải lên đến hàng trăm ngàn.
Nhưng chưa thống kê được hết.
Theo dữ liệu của trang Our in Data, Anh đã bị làn sóng Delta tấn công từ giữa mùa hè.
Với số ca nhiễm trung bình ngày giao động từ 20 đến 50.
Từ cuối tháng 11 tới nay, ca nhiễm có xu hướng tăng không ngừng, vượt qua mốc 50.
Và đã lên hơn 93 ca vào ngày 16 tháng 12.
Tuy nhiên, ca tử vong vẫn ổn định trên dưới 120 ca một ngày, thấp hơn hồi đầu tháng 11.
Vẫn chưa rõ yếu tố nào thúc đẩy ca nhiễm tăng vọt như vậy.
Do biến thể mới hay đặc tính theo mùa của dịch bệnh, mùa đông người dân có xu hướng tụ tập trong nhà.
Nhưng có thể thấy số liệu đã xác nhận liên quan đến Omicron.
Còn khiêm tốn, mọi chỉ số đều nhỏ hơn so với Delta, đặc biệt là số ca nhập viện và tử vong.
Riêng tại Anh, việc hệ thống y tế đã quá tải trước cả khi sóng Omicron ập đến là lý do khiến nhà chức trách lo vỡ trận.
Đài BBC đưa tin các bệnh viện ở Anh, đặc biệt là London, đang thiếu người nghiêm trọng.
Vì có quá nhiều nhân viên phải cách ly do nhiễm covid mười chín.
Thưa quý vị, tiếp theo chương trình là tin tức có liên quan đến việc tiêm mũi 3 vaccine có thể tăng miễn dịch trước Omicron.
Theo các chuyên gia.
Mũi 3 vaccine COVID-19 là mũi bổ sung hoặc là nhắc lại nhằm tăng hiệu lực bảo vệ cơ thể.
Giúp cơ thể sản xuất đủ kháng thể chống lại virus, nhất là trước những biến thể nguy hiểm như là Delta hay là Omicron.
Mũi bổ sung tiêm cho người đã tiêm đủ hai mũi, có bệnh lý gây suy giảm miễn dịch như người đang điều trị ung thư.
Ghép tạng, bệnh HIV.
Thời gian tiêm mũi bổ sung diễn ra sau mũi 2 ít nhất 4 tuần.
Mũi nhắc lại được tiêm cho người trên 65 tuổi có bệnh nền, tiêm cách mũi hai ít nhất 3 tháng.
Nhắc lại này tương tự những vaccine phòng bệnh khác như vaccine bạch hầu, ho gà, uống ván.
Được tiêm cho trẻ khi vài tháng tuổi và tiêm nhắc ở mốc 4 đến 7 tuổi.
Và 9 đến 15 tuổi. Vaccine mũi ba có thể tiêm cùng loại với liều vaccine cơ bản hoặc là vaccine theo công nghệ mRNA như Pfizer.
Nếu tiêm liều cơ bản là vaccine của hãng Sinopharm thì có thể tiêm mũi nhắc lại cùng loại hoặc vaccine mRNA.
Ông Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng.
Bộ Y tế.
Giải thích thêm virus nào cũng có biến chủng.
Điều đáng lo ngại nhất là sự biến đổi ở protein giúp virus xâm nhập vào tế bào con người để lây lan bệnh.
Và có khả năng vô hiệu hóa vaccine.
Tuy nhiên, hiện nay chưa có nghiên cứu nào khẳng định Omicron có khả năng vô hiệu hóa vaccine.
Và Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyến cáo việc tiêm vaccine vẫn có hiệu quả với cả chủng virus mới.
Có nghiên cứu cho thấy sau tiêm mũi ba, hiệu quả miễn dịch tăng cao trên 90.
Ngoài ra, trong lúc chờ tiêm mũi ba vaccine covid mười chín.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân tiếp tục tuân thủ 5K và tiêm các vaccine phòng bệnh hô hấp như.
Để tránh nhầm lẫn triệu chứng với COVID-19, đồng thời tạo ra miễn dịch chéo không đặc hiệu phòng bệnh.
Ông Phu cho biết thêm, hiện nay tại Việt Nam, việc tiêm mũi ba diễn ra song song với việc hoàn thành hai mũi.
Các địa phương vừa tiêm tăng cường cho người suy giảm miễn dịch, có bệnh nền, vừa tiêm phủ hai mũi.
Địa phương nào đã tiêm đủ hai mũi có thể tiêm nhắc lại.
Việt Nam hiện đảm bảo đủ nguồn cung vaccine để tiêm mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Khi các bệnh viện của Mỹ đang căng thẳng chuẩn bị cho một đợt tăng mới do biến thể Omicron.
Các bác sĩ đang cảnh báo về một thách thức khác.
Hai loại thuốc tiêu chuẩn mà họ đã sử dụng để điều trị COVID-19 không có khả năng chống lại biến thể mới.
Trong hơn một năm qua, các loại thuốc kháng thể của Regeneron và Eli Lilly.
Đã là phương pháp điều trị hàng đầu cho COVID-19 nhờ khả năng ngăn chặn bệnh nặng.
Và giúp bệnh nhân không phải đến bệnh viện.
Thế nhưng, gần đây cả hai nhà sản xuất thuốc đã cảnh báo rằng thử nghiệm trong phòng thí nghiệm.
Cho thấy liệu pháp điều trị của thuốc này sẽ kém hiệu quả hơn nhiều đối với Omicron.
Vốn chứa hàng chục đột biến khiến các kháng thể khó tấn công virus hơn.
Và trong khi các công ty nói rằng họ có thể nhanh chóng phát triển các kháng thể.
Nhắm mục tiêu vào biến thể Omicron thì phải đợi ít nhất vài tháng nữa.
Một loại kháng thể thứ ba từ nhà sản xuất thuốc GlaxoSmithKline, viết tắt là Glaxo, của Anh.
Dường như tốt nhất để chống lại Omicron.
Nhưng thuốc của hãng này không được phổ biến rộng rãi ở Mỹ.
Chỉ chiếm một phần nhỏ trong số hàng triệu liều được mua và phân phối bởi chính phủ liên bang.
Các quan chức y tế Mỹ hiện đang phân phối nguồn cung cấp thuốc khan hiếm cho các bang.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC của Mỹ.
Biến thể Delta vẫn chiếm hơn 95% ca COVID-19 tại Mỹ.
Thế nhưng các lãnh đạo CDC cho biết Omicron đang lây lan nhanh hơn bất kỳ biến thể nào trong quá khứ.
Và sẽ trở thành chủng virus thống trị trên toàn nước Mỹ trong vòng vài tuần.
Việc hai liệu pháp kháng thể hàng đầu không có tác dụng điều trị các ca covid mười chín.
Nhiễm biến thể Omicron ở Mỹ, càng khiến người dân Mỹ hy vọng nhiều hơn.
Và một cặp thuốc kháng virus rất được mong đợi mà các cơ quan quản lý Mỹ dự kiến sẽ sớm cho phép.
Các loại thuốc của Pfizer và Merck sẽ là phương pháp điều trị đầu tiên.
Mà người Mỹ có thể thực hiện tại nhà để chữa khỏi bệnh trầm trọng.
Thuốc của Pfizer nói riêng đã cho thấy tác dụng mạnh mẽ.
Hạn chế gần 90% trường hợp nhập viện và tử vong ở những bệnh nhân có nguy cơ cao.
Tuy nhiên, nguồn cung ban đầu của cả hai loại thuốc dự kiến sẽ bị hạn chế.
Sự thiếu thốn của các loại thuốc điều trị COVID-19 hiệu quả là một lời nhắc đau đớn rằng.
Covid-19 vẫn chiếm ưu thế ở Mỹ, ngay cả khi hơn 200 triệu người Mỹ đã được tiêm phòng đầy đủ.
Cũng tại Mỹ, một thượng nghị sĩ đã từng phản đối lệnh tiêm chủng vaccine bắt buộc đã tử vong vài tuần.
Sau khi có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Gia đình thượng nghị sĩ Don Erickson ngày 18 tháng 12 thông báo ông đã qua đời.
Tuy nhiên, không công bố nguyên nhân dẫn tới cái chết của ông.
Ông Eriksen, 52 tuổi, hồi tháng trước đã liên hệ với các đồng nghiệp đảng Cộng Hòa.
để thông báo về việc ông có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 sau khi đến El Salvador.
Trong thông báo gửi tới các thành viên Hạ viện và Thượng viện, ông Morrison đã xin lời khuyên về cách nhận thuốc kháng thể đơn dòng.
Vốn không có sẵn ở El Salvador vào thời điểm đó.
Ông Morrison đã được sắp xếp lên máy bay để trở về Mỹ và tiếp tục điều trị tại bệnh viện ở bang Florida.
Tuy nhiên, ông vẫn không qua khỏi và qua đời không lâu sau đó.
Ông Erickson từng có 6 nhiệm kỳ làm việc tại Hạ viện trước khi được bầu vào Thượng viện năm 2010.
Ông từng phụ trách chiến dịch tranh cử của cựu Tổng thống Donald Trump ở bang Washington.
Thượng nghị sĩ Erickson từng phản đối mạnh mẽ lệnh tiêm vaccine COVID-19 bắt buộc.
Ông đã đề xuất dự luật nhằm bảo vệ quyền của những người không muốn tiêm chủng.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, những thông tin mới nhất có liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và thế giới.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.